Thưa quý vị và các bạn, 17 năm gắn bó với công tác điều tra tội phạm ma túy.
Đây không chỉ là công việc mà còn là cái duyên đối với thiếu tá Tô Thúy Phương.
Đội 5 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Mỗi lần chia sẻ thì chị đều nói nghề chọn người.
Nhưng có lẽ đó còn là sự gan dạ, dũng cảm và bản lĩnh.
Chính những điều đó thì đã góp phần tạo nên những thành công của nhiều chuyên án ma túy.
Mà chị và các đồng đội đã triệt phá.
Đây là hình ảnh ghi lại tại hiện trường vụ án vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn, đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Nhự Lý.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Đây là đối tượng đã có quyết định truy nã toàn quốc.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Như Lý khai báo không thành khẩn.
Gây khó khăn cho công tác điều tra, mở rộng vụ án.
Tuy nhiên bằng sự khéo léo, tỉ mỉ.
Thiếu tá Phương đã cùng đồng đội làm rõ vụ án. Vừa rồi thì chúng tôi đã khám phá một chuyên án bắt giữ đối tượng và thu giữ 60 kg methamphetamine, ma túy đá. Thế vụ này là một vụ đường dây của đối tượng nó rất là rộng và liên quan đến yếu tố nước ngoài. Nhưng sau khi mà cân nhắc thì chúng tôi thấy rằng cái vụ án này giao cho đồng chí Tô Thúy Phương.
Làm điều tra viên thụ lý là hợp lý.
Và cái vụ án này thì chúng tôi cũng đã kết thúc.
Và chúng tôi đã mở rộng bắt giữ toàn bộ đối tượng trong vụ án.
Đây là một chiến công xuất sắc PC04 nói chung và đồng chí Phương nói riêng.
Vì công việc, nhiệm vụ được giao.
Thiếu tá Phương thường xuyên về nhà muộn hoặc có những chuyến công tác dài ngày.
Là phụ nữ, lại là một điều tra viên.
Đòi hỏi chị phải thực sự bản lĩnh, dũng cảm khi đối mặt với các đối tượng.
Nhất là những đối tượng cộng cán.
Cái trách nhiệm đối với điều tra viên.
Là nó trải dài từ lúc thụ lý vụ án.
Cho đến quá trình truy tố, điều tra, xét xử.
Và đến sau này khi thi hành án đối với các bị can nữa.
Là điều tra viên phải gắn liền.
Với hồ sơ, với bị can.
Với những cái tài liệu, với cái hồ sơ và cái trách nhiệm của mình.
Nó trải dài xuyên suốt.
Trong những cái khó khăn.
Đối với phụ nữ thì khó khăn nhất.
Đó chính là công việc gia đình phải sắp xếp.
Khi mà mình đi công tác đột xuất.
Hoặc mình làm những cái việc mà mất rất nhiều thời gian.
Khoảng 2-3 ngày.
Thế thì toàn bộ cái công việc của gia đình.
Là mình phải được sự ủng hộ.
Sự quan tâm, thấu hiểu từ gia đình.
Hỗ trợ từ ông bà.
Và chồng con nữa.
Thế thì mình yên tâm.
Để có thể hoàn thành tốt được nhiệm vụ của mình.
Mỗi một chuyên án.
Hay vụ án thành công.
Là một kỷ niệm cũng như kinh nghiệm trong nghề được rút ra.
Phấn đấu không ngừng nghỉ.
Học tập từ đồng đội đi.

Có được những kinh nghiệm trong thực tế.
Đấu tranh với tội phạm ma túy.
Luôn tinh vi, xảo quyệt.
Đồng chí Tô Thị Phương.
Là một điều tra viên.
Có kinh nghiệm của đội 5.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Ngoài đảm nhiệm công việc được giao.
Là một điều tra viên luôn hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được Đảng ủy ban chỉ huy phòng.
Cũng như là cấp ủy chi bộ.
Đội 5 tin tưởng.
Đánh giá rất cao.
Quá trình điều tra các vụ án.
Đều đảm bảo truy tố đúng người.
Đúng tội, đúng pháp luật.
Nhiều hôm các đồng chí phải ở lại.
Để làm cả đêm.
Để hoàn thành cái nhiệm vụ.
Mà cấp ủy chi bộ.
Cũng như Đảng ủy ban chỉ huy phòng.
Sự khó khăn gian khổ.
Trong môi trường đấu tranh với tội phạm ma túy.
Chính là động lực để Thiếu tá Phương.
Tiếp tục cống hiến.
Mong muốn góp một phần sức lực nhỏ bé của mình.
Để làm sao đẩy lùi được cái chết trắng.
Đẩy lùi tội phạm.
Đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
cảm ơn các bạn đã theo dõi